Tối ngày 3 tháng 12, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm thành lập đô thị Pleiku và nhận quyết định của Thủ tướng.
Về hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới. Tới dự lễ kỷ niệm có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Phát biểu lễ kỷ niệm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ biểu dương những thành tựu to lớn mà thành phố Pleiku đạt được.
Sau 90 năm hình thành và phát triển, với kết quả là đô thị đầu tiên của Tây Nguyên hoàn thành nhiệm vụ.
Xây dựng nông thôn mới và có tốc độ đô thị hóa nhanh, bền vững.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, từ những thành tựu đã đạt được, thành phố Pleiku cần phát huy hơn nữa.
Truyền thống tốt đẹp về tinh thần đoàn kết, lòng yêu nước, năng động sáng tạo.
Thực hiện tốt các chương trình kinh tế trọng điểm đã đề ra, đồng thời xây dựng theo quy hoạch.
Phát triển cho tương lai Pleiku trở thành một thành phố cao nguyên xanh vì sức khỏe.